Một đối tượng cùng với một lượng cực lớn là 120.000 viên ma túy tổng hợp đã bị bắt giữ.
Vào đêm ngày 5 tháng 12 tại khu vực xã Pomlot, huyện Điện Biên phát hiện một đối tượng nam giới di chuyển bằng xe máy có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra thì đối tượng tăng ga bỏ chạy.
Tại hiện trường phát hiện trong túi sách của đối tượng có 20 bánh hình vuông được bọc băng keo màu vàng.
Bên trong có chứa 120 viên ma túy tổng hợp.
Đối tượng khai tên là Sùng A Bia, trú tại Điện Biên, được hai đối tượng người Lào thuê vận chuyển ma túy với số tiền công là 50 triệu đồng.